Mở rộng vụ đưa hối lộ và nhận hối lộ xảy ra tại Chi cục đăng kiểm số 6 tp hcm.
Và tri cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Công an tp hcm đã khởi tố bắt tạm giam với Phó trưởng phòng tàu sông.
Cục Đăng kiểm Việt Nam cùng ba người khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm cho biết đơn vị vừa khởi tố bắt tạm giam.
Nguyễn Tuấn Anh, Phó trưởng phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Phạm Đình Thắm, đăng kiểm viên phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Lương Đức Thái, Phó Giám đốc Tri cục Đăng kiểm Hải Hưng tỉnh Hải Dương.
Và Vũ Đức Nhất, Phó Tri cục Đăng kiểm Hải Hưng, hiện đang làm việc.
Tại phòng tàu sông Cục Đăng kiểm Việt Nam về tội nhận hối lộ.
Theo đó, quá trình điều tra mở rộng điều tra vụ án đưa hối lộ và nhận hối lộ.
Xảy ra tại tri cục đăng kiểm 6 tp hcm và tri cục đăng kiểm số 9 tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm xác định ngoài việc đưa tiền cho các đăng kiểm viên.
Để được bỏ qua các lỗi trong quá trình thực hiện kiểm định, cấp giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường cho phương tiện thủy nội địa.
Các đối tượng còn tiến hành lập hồ sơ thẩm định thiết kế.
Bên cạnh đó, trong quá trình điều tra vụ án vi phạm quy định về khai thác tài nguyên.
Xảy ra vào ngày 6 tháng 5 năm 2022 tại khu vực biển Cồn Ngựa, huyện Cần Giờ.
Công an tp hcm đã tạm giữ các tàu là phương tiện mà các đối tượng sử dụng để khai thác cát trái phép.
Qua điều tra làm rõ đối với các phương tiện này, công an xác định một số đăng kiểm viên.
Của tri cục đăng kiểm Hải Hưng và phòng tàu sông, Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Đã nhận hối lộ trong quá trình thực hiện việc cấp thẩm định thiết kế và đăng kiểm đối với các phương tiện này.